Tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng do Chấn chuyển về. Đến lần thứ năm thì bị cơ quan công an bắt giữ.